các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Hiện trường, đưa nạn nhân đi bệnh viện và tạm giữ người cha dượng. Sau đó, lực lượng chức năng tiến hành các thủ tục giám định thương tích để xác định mức độ thương tật. Những ngày qua, trên mạng xã hội xuất hiện một clip dài khoảng 2 phút ghi lại cảnh người đàn ông đối xử tàn độc với nạn nhân nhỏ tuổi.
Cơ quan chức năng xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 3 trên địa bàn phường Tân Thiện.
Người bị đối xử tàn độc trong clip là nạn nhân sinh năm 2015, ngụ tại khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, học sinh lớp 3, trường tiểu học Tân Thiện.
Người có hành vi ra tay dã man với nạn nhân là Lê Đức Thắng, 42 tuổi, cha dượng của nạn nhân.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Theo chẩn đoán ban đầu của bác sĩ, bé trai bị đa chấn thương phần mềm.
Đến ngày 11 tháng 3, nạn nhân đã được xuất viện trong tình trạng đa chấn thương.
Tối ngày 12 tháng 3, Công an phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài cho biết.
Ngay trong buổi sáng ngày 12 tháng 3, đội cảnh sát điều tra tội phạm trật tự xã hội công an thành phố Đồng Xoài đã tiến hành tạm giữ khẩn cấp đối tượng Lê Đức Thắng.
Đồng thời, Công an thành phố Đồng Xoài đã yêu cầu Công an phường Tân Thiện giao toàn bộ hồ sơ vụ việc.
Đưa đối tượng Thắng và các bên liên quan về công an thành phố Đồng Xoài để tiến hành xác minh.
Tại công an thành phố Đồng Xoài, Lê Đức Thắng khai, sở dĩ có hành vi đối xử tàn độc với nạn nhân.
Là vì nạn nhân đã lấy điện thoại di động của đối tượng để chơi game lên mạng.
Sau khi sự việc xảy ra, vào ngày 12 tháng 3, mẹ con nạn nhân đã phải thuê nhà trọ, không dám về nhà.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài điều tra và xử lý theo quy định.
Công an thành phố Đồng Xoài đã làm thủ tục đưa nạn nhân đi giám định thương tích tại cơ quan giám định pháp y.
Để xác định mức độ thương tật. Từ đó mới có cơ sở để xử lý vụ việc theo đúng quy định của luật pháp.
Được biết, đây không phải là lần đầu tiên nạn nhân bị cha dượng ra tay tàn độc.
Và lần này khiến nạn nhân bị thương tích nặng nhất.
Chiều ngày 12 tháng 3, một lãnh đạo công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Đơn vị vừa phối hợp với công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai điều tra, truy bắt đối tượng Nguyễn Cao Nguyên.
Tuổi, trú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, để điều tra về hành vi lợi dụng tình thương của người khác để lấy trộm tài sản.
Theo thông tin ban đầu, ngày 18 tháng 2, Công an xã Quốc Đăng, huyện Cư Mờ Ga.
Tiếp nhận đơn trình báo của anh Siêu Khênh, 36 tuổi, công nhân tại tp hcm.
về việc bị một đối tượng lạ mặt lợi dụng lòng tin chiếm đoạt xe máy.
Khi anh đang trên đường từ quê xuống thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Cư Mờ Ga đã nhanh chóng vào cuộc, xác định đối tượng cư trú ở tỉnh Gia Lai.
Sau đó, công an huyện Cư Mờ Ga phối hợp với công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Cao Nguyên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nguyên khai nhận có quen biết với một người phụ nữ ở huyện Chư Sê.
Tối ngày 17 tháng 2, Nguyên xin được ở nhờ tại nhà người phụ nữ này.
Và ngay trong đêm đã lén trộm chiếc xe máy của chủ nhà để di chuyển vào tp hcm tiêu thụ.
Trưa ngày 18 tháng 2, khi Nguyên di chuyển bằng xe máy ngang qua tuyến đường tránh thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Chiếc xe bị hỏng nên phải dắt bộ.
Thời điểm này, anh Siêu Khênh đang trên đường di chuyển từ quê nhà vào thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện Nguyên bị hỏng xe máy nên dừng lại hỏi thăm.
Thấy Nguyên để xe vất vả, anh Siêu Khênh tốt bụng.
Nói Nguyên đổi xe tạm để anh đẩy xe giúp cho Nguyên qua con dốc cao.
Đến tại tiệm sửa xe ven đường, anh Siêu Khênh dắt chiếc xe máy hỏng vào sửa.
Nguyên đã tăng ga bỏ chạy, chiếm đoạt luôn xe máy của năm công nhân tốt bụng.
Lấy được chiếc xe máy, Nguyên di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Bị mất chiếc xe máy kèm chiếc vali đồ buộc sau xe, nam công nhân rất buồn bã và thất vọng.
Bức xúc trước sự việc, anh họ của Siêu Khênh đã đăng tải toàn bộ câu chuyện lên mạng xã hội.
Để cảnh báo người dân cần tỉnh táo khi giúp đỡ người lạ mặt. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý.
Phát hiện người đàn ông tử vong bất thường trong vườn cao su.
Mới đây, lực lượng chức năng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và nghi người này là một kiểm sát viên ở Gia Lai.
Ngày 12 tháng 3, Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum thông tin đã xác định kết quả điều tra ban đầu.
Vụ người đàn ông tử vong bất thường ở thôn 9, xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum là do hành động dại dột.
Theo cơ quan chức năng, sau khi vụ việc xảy ra, một gia đình ở Gia Lai đã tìm đến lực lượng chức năng.
Để nhận người thân và được đơn vị.
Bàn giao đưa về nhà an táng.
Được biết, người đàn ông tên PVP, 38 tuổi, trú tại phường An Phú, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Là kiểm sát viên đang công tác tại Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đắc Pơ.
Trước khi xảy ra vụ việc, người này có xin phép cơ quan nghỉ việc vì lý do chuyện gia đình.
Để xác định thân nhân, lai lịch người bị nạn chính xác 100%, cần phải chờ kết luận mẫu giám định ADN.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 3, người dân bàng hoàng phát hiện một nam giới tử vong ở thôn 9, xã Đắc Cấm.
Giữa vườn cao su.
Ngày 12 tháng 3, Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết, lực lượng chức năng đã phá chuyên án mua bán trái phép chân ma túy.
Xảy ra trên địa bàn và một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Tăng vật thu giữ gồm 10 kg ma túy các loại.
Trong đó có hơn 1 kg ketamin, 3,3 kg ma túy tổng hợp, 83 ống tinh dầu cần sa, hơn 5 kg cần sa.
104 sản phẩm thuốc lá điện tử chứa ma túy, 99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy và gần 100 gói nước vui, 25,2.
Gram cocaine và trên 1,2 tỷ đồng.
Cụ thể, tháng 12 năm 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện, bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải.
Sinh năm 1994, trú tại tổ 2, phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hải, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 515,34 gam cần sa.
Qua đấu tranh khai thác, Công an thành phố Tuyên Quang đã tham mưu lãnh đạo công an tỉnh.
Xác lập chuyên án truy quét tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Công an thành phố Tuyên Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh và các đơn vị chức năng thuộc Công an tp hcm.
Tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương xác định danh tính của nhóm đối tượng mua bán trái phép ma túy liên tỉnh.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng phân công nhiệm vụ cụ thể.
Thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng, thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán và người mua không hề biết thông tin của nhau.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay.
Các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
để bán cho các đối tượng mua ma túy ở các tỉnh thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Bắc Ninh, Yên Bái, Phú Thọ, Thanh Hóa, Nghệ An, Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
mua bán trái phép chân ma túy xảy ra tại địa bàn tỉnh Tuyên Quang và một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều tối ngày 12 tháng 3 năm 2024, đội quản lý thị trường số.
Hai phối hợp với trạm cảnh sát giao thông huyện Hàm Yên, phòng cảnh sát giao thông tỉnh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tuyên Quang tiến hành kiểm tra phương tiện.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 23H 00152 do ông Phùng Văn Anh là người điều khiển phương tiện.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 31 bao tải dứa bên trong.
có chứa đựng thực phẩm tươi sống là mỡ lợn để trong khoang chứa hàng, thùng xe.
Có tổng trọng lượng là 1.385 kg.
Làm việc với lực lượng chức năng.
Ông Phùng Văn Anh khai báo toàn bộ số hàng trên mua của một người không quen biết tại tỉnh Vĩnh Phúc.
vận chuyển về tỉnh Hà Giang với mục đích sơ chế để bán kiếm lời.
Đáng chú ý, toàn bộ số hàng nêu trên không có hóa đơn chứng từ liên quan đến nguồn gốc hàng hóa.
Hiện đội quản lý thị trường số 2 đã tạm giữ phương tiện, hàng hóa.
và củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tối 12 tháng 3, trong lúc người dân trong hẻm 11 đường Lý Ông Trọng thuộc tổ 18 Trường Phúc.
phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang đang chuẩn bị ăn tối.
Thì nghe tiếng kêu cứu phát ra từ căn nhà ba tầng ở gần đó.
Ngay lập tức, các thành viên thuộc tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy thuộc tổ 19 Trường Phúc.
Cùng người dân đã sử dụng thang, bình chữa cháy xách tay tiếp cận căn nhà đang xảy ra cháy để dập lửa.
Các nhân chứng cho biết đám cháy khởi phát từ tầng 3 căn nhà.
Lúc xảy ra cháy, có một bé gái đang ở tầng 2 của căn nhà.
Lúc sau, bé gái cũng được người dân đưa ra ngoài an toàn.
Một vài người dân cho biết họ đã sử dụng nhiều bình chữa cháy xách tay để dập lửa.
Nhưng lúc sau, đám cháy tiếp tục bùng phát.
Nhận được tin báo, trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã có mặt tại hiện trường, trực tiếp chỉ đạo cán bộ chiến sĩ sử dụng mặt nạ dưỡng khí.
Triển khai đội hình chữa cháy, tiến hành dập lửa bùng phát tại tầng 3 căn nhà.
Sau hơn 30 phút nỗ lực dập lửa, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Từ ngày 11 tháng 3, đoạn trên cao của dự án Metro Nhổn ga Hà Nội bắt đầu vận hành thử.
Đây là bước cuối cùng trong 8 bước chuẩn bị trước khi khai thác thương mại.
Theo đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội, công tác vận hành thử là bước cuối cùng.
Trong 8 bước thử nghiệm và căn chỉnh hệ thống trước khi đưa đoạn trên cao của dự án vào vận hành.
Tại bước này, toàn bộ nhân sự vận hành từ lái tàu, kíp trực.
Tại trung tâm điều độ OCC và nhân viên kỹ thuật sẽ vào vị trí để vận hành thử toàn hệ thống.
Đoàn tàu sẽ chạy thử trên toàn tuyến từ 7 giờ 45 phút đến 16 giờ 45 phút hàng ngày, từ thứ hai đến thứ sáu.
Việc vận hành thử sẽ được chia thành 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 là vận hành ở chế độ bình thường. Giai đoạn 2 là vận hành ở chế độ hạn chế.
Và giai đoạn 3 là vận hành ở chế độ khẩn cấp.
Có 57 kịch bản vận hành thử cho các giai đoạn này.
Theo phân công nhiệm vụ.
Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội sẽ tổ chức thực hiện vận hành thử.
Tư vấn Citra xây dựng tài liệu khung, giám sát và hướng dẫn nhân sự.
Công ty Metro Hà Nội cung cấp nhân sự vận hành.
Các nhà thầu cung cấp trang thiết bị, nhân sự phối hợp.
Dự kiến, khâu vận hành thử sẽ kết thúc vào ngày 26 tháng 4.
Theo tiến độ dự kiến, đoạn trên cao của Metro Nhổn ga Hà Nội sẽ khai thác thương mại trong tháng 6.
Thưa quý vị, vừa qua, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên ở Hà Giang.
Ban dân vận tỉnh ủy Hà Giang đã phối hợp với Tâm An Charity tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự lễ cầu siêu tưởng niệm có lãnh đạo Ban Dân vận Tỉnh ủy Hà Giang.
Các thành viên Tâm An Charity, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng với các thương bệnh binh, quân y, thân nhân các anh hùng liệt sĩ.
Chương trình lễ cầu siêu gồm các nghi thức: niệm Phật cầu siêu tưởng niệm.
Tri ân cho anh linh các anh hùng liệt sĩ, cầu cho quốc thái dân an, chia sẻ của người từng trực tiếp tham gia điều trị cho các thương bệnh binh.
Dân hương, đặt vòng hoa trước đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ.
Thắp nến tri ân, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Đài Hương 468 ở xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên.
Đại diện Tâm An Charity cho biết, lễ cầu siêu được tổ chức nhằm bày tỏ lòng thành kính.
Biết ơn tới các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Là dịp để thân nhân và toàn thể nhân dân tưởng nhớ, tri ân các thế hệ cha anh đã hy sinh xương máu cho độc lập dân tộc của Tổ quốc.
Đây cũng là dịp để giáo dục truyền thống cho các thế hệ trẻ về tinh thần yêu nước.
Lòng biết ơn trước công lao của các thế hệ đi trước đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Chiến tranh đã lùi xa, đất nước thanh bình, nhân dân được hưởng ấm no hạnh phúc như hôm nay là nhờ công ơn.
Xương máu của các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì nền độc lập.
Ngày 12 tháng 3, tức mùng 3 tháng 2 âm lịch, tại di tích lịch sử quốc gia đặc biệt đền Cửa Ông.
Tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ hội khai đền Cửa Ông năm 2024.
Lễ hội đã thu hút hàng ngàn người dân, du khách thập phương đến dâng hương.
Lễ hội đền Cửa Ông được mở hàng năm vào ngày mùng 3 đến ngày mùng 4 tháng 2 và mùng 3 đến mùng 4 tháng 8 âm lịch.
mang biểu tượng của tinh thần chiến đấu chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước.
Lễ hội đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia năm 2022.
Hàng năm, di tích.
Đón tiếp trên 70 vạn lượt người đến tham quan, viếng lễ.
Lễ hội năm nay tiến hành theo các nghi thức truyền thống.
Trong đó có lễ rước kiệu Đức Ông và các nhân thần vi hành khu an ngự, thu hút đông đảo người dân du khách.
Khi đoàn rước kiệu Đức Ông và các nhân thần vi hành đi trên đường Trần Quốc Tảng.
Sẽ có đoàn tàu, thuyền diễu trên biển song song với đoàn rước.
Sau lễ rước là các nghi lễ chính như lễ tế đức ông và các nhân thần tại đền thượng.
Lễ dâng hương tại đền Mẫu và Trung Thiên Long Mẫu, diễn thần tích, dấu thiêng lưu tích.
Đến với lễ hội, du khách người dân được tham gia trải nghiệm các trò chơi dân gian.
Như các hội thi kéo co nam nữ, đẩy gậy, dâng soạn lễ, thi đấu cờ người và cờ bòi.
Trò chơi bịt mắt đập bóng, bịt mắt đánh trống, thi chọi gà, tổ tôm điếm, trưng bày ảnh nghệ thuật.
Trong khuôn khổ chương trình khai hội, Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam.
Đã trao quyết định công nhận 16 cây trên địa bàn thành phố Cẩm Phả là cây di sản Việt Nam.
Bao gồm hai cây đa, 9 cây nhãn và một cây long nhãn nằm trong khuôn viên khu di tích lịch sử quốc gia.
Đặc biệt đền Cửa Ông, Cặp Tiên, thuộc phường Cửa Ông và ba cây thông, một cây tràm trắng.
Tại khuôn viên miếu Ba Cây Thông thuộc xã Dương Huy, thành phố Cẩm Phả.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, đền Cửa Ông là một trong những di tích lịch sử văn hóa lâu đời nhà Trần.
Có lịch sử lâu đời gắn liền với thần tích về Hưng Nhượng Đại Vương Trần Quốc Tảng.
Người đã gắn bó cả cuộc đời với những chiến công hiển hách chống giặc ngoại xâm tại miền đất biên ải của Tổ quốc.
Việc tổ chức lễ hội không chỉ nhằm ghi nhớ công ơn của Đức ông Trần Quốc Tảng.
Mà còn là dịp để Quảng Ninh nói chung và thành phố Cẩm Phả nói riêng thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Mặc dù người phương tiện về đền Cửa Ông dâng hương, lễ thành rất đông.
Nhưng công tác tổ chức khoa học từ việc phân luồng, bố trí bãi đỗ xe.
Các tuyến giao thông trên địa bàn đều thông suốt. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.